Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 175 về kế hoạch triển khai thi hành luật căn cước.
Theo quyết định, mục tiêu của kế hoạch là xác định rõ nội dung, thời hạn, tiến độ và trách nhiệm của các cơ quan tổ chức có liên quan.
Để đảm bảo triển khai luật căn cước một cách kịp thời, đồng bộ, thống nhất, hiệu lực và hiệu quả.
Trong đó, các bộ ngành liên quan sẽ tiếp tục đẩy mạnh thực hiện kết nối, chia sẻ thông tin giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu căn cước với cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành, cơ sở dữ liệu khác theo quy định của luật căn cước.
Và các văn bản quy phạm pháp luật quy định chi tiết, hướng dẫn thi hành có liên quan, bảo đảm an ninh an toàn thông tin và bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Đề xuất các giải pháp về công nghệ, đầu tư trang thiết bị, nâng cấp hệ thống lưu trữ, xử lý để triển khai thu mống mắt.
Tích hợp thông tin vào thẻ căn cước, căn cước điện tử và sử dụng khai thác thông tin được tích hợp.
Lực lượng biên phòng và hải quan tỉnh Thanh Hóa vừa nhận thư khen chiến công của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Vì lập thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển số lượng lớn ma túy qua biên giới tỉnh Thanh Hóa.
Thu giữ 17,7 kg ma túy các loại.
Trước đó vào lúc 10 giờ ngày 21 tháng 12 năm 2023, tại cửa khẩu quốc tế Nam Mèo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa chủ trì.
Phối hợp với Tri cục Hải quan cửa khẩu tổ chức lực lượng phá án, bắt quả tang đối tượng Thạo Công Vàng Sông Say Vư.
Trú tại tỉnh Bô Ly Khăm Say, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Tăng vật thu giữ gồm 22.000 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến, 12 bánh heroin, khoảng 12 kg ketamin và ma túy đá, tổng trọng lượng khoảng 17,7 kg.
Một khẩu súng và 100 viên đạn.
Liên quan đến vụ một thiếu nữ mất tích bị sát hại ở phòng trọ, vào tối ngày hôm qua 20 tháng 2, Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đã ra quyết định khởi tố vụ án trộm cắp tài sản xảy ra vào ngày 22 tháng 1 tại quận Thanh Xuân.
Và vụ án giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 16 tháng 2 tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vào ngày 19 tháng 2, Công an quận Thanh Xuân đã bắt giữ đối tượng Hoàng Minh Hào, sinh năm 2004.
Trú tại tỉnh Bắc Giang để điều tra làm rõ hành vi sát hại thiếu nữ sinh năm 2003, quê tỉnh Thanh Hóa, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cơ quan điều tra xác định ngày 22 tháng 1, sau khi trộm cắp một xe máy ở quận Thanh Xuân, Hào đã đem cầm cố lên 10 triệu đồng.
Sau đó Hào lên mạng xã hội Facebook tìm nhà trọ.
Đến chiều ngày 16 tháng 2, Hào hẹn gặp nạn nhân tại ngõ 79 Cầu Giấy, Hà Nội để xem phòng trọ.
Thấy nạn nhân đi một mình nên đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản và đã dùng tay bóp cổ nạn nhân rồi giấu xác nạn nhân vào ngăn tủ bếp.
Sau đó đối tượng đã lấy đi một xe máy, hai điện thoại của nạn nhân rời khỏi hiện trường.
Đến ngày 19 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện bắt giữ Hào tại phường Minh Khai, quận Bắc Tử Liêm.
Đến tối ngày hôm qua, nhiều điểm cháy rừng thuộc vườn quốc gia Hoàng Liên Sơn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã cơ bản được khống chế.
Theo Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Lào Cai, sau nhiều giờ nỗ lực dập lửa đến tối ngày 20 tháng 2, nhiều điểm cháy rừng thuộc vườn quốc gia Hoàng Liên Sơn đã cơ bản được khống chế, không để cháy vào khu vực rừng nguyên sinh, rừng già.
Tuy nhiên vẫn phải cắt cử một bộ phận ở lại canh rừng trong đêm, phòng diễn biến xấu xảy ra.
Đến chiều tối ngày 20 tháng 2, thống kê sơ bộ diện tích đám cháy là khoảng 30 m2, 30 ha, trong đó có 4 ha rừng trồng thay thế.
Hectare chủ yếu là rừng không có chữ lượng, rừng nghèo, cỏ tranh, lau lách và thảm thực bì.
Tỉnh Lào Cai và thị xã Sapa đã huy động khoảng 860 người tham gia chữa cháy.
Sử dụng các trang mạng xã hội Facebook để quảng cáo về khả năng thi công xây dựng nhà gỗ.
Đinh Văn Cường trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã lừa đảo nhiều người với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận dùng mạng xã hội Facebook có tài khoản nhà gỗ Bảo Lâm.
Và nét đẹp cổ truyền, chạy quảng cáo có khả năng thi công xây dựng nhà gỗ các loại.
Sau đó yêu cầu các chủ đầu tư có nhu cầu làm nhà gỗ chuyển tiền đặt cọc.
Khi các bị hại tin tưởng chuyển tiền thì Cường hủy kết bạn, chặn toàn bộ liên lạc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn trên, từ đầu năm 2023 đến nay, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại.
Ở các tỉnh thành phố trên cả nước.
Số tiền là 2,5 tỷ đồng. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tàng trữ, sử dụng trái phép chất phóng xạ dưới hình thức bôi vào các con vị trong trò sóc đĩa. Phục.
Phục vụ việc đánh bạc bịp, đối tượng Đinh Trọng Thủy, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất phóng xạ.
Lên mạng xã hội Facebook liên hệ với một tài khoản bán các thiết bị đánh bạc.
Đối tượng đã mua chất iốt và ba thiết bị cảm biến chất phóng xạ đi kèm.
Sau đó bôi chất iốt lên một mặt của 12 con vị, tương ứng với ba bộ vị dùng trong trò sóc đĩa.
Rồi tìm mua lá trì để bọc các bộ vị nhằm giảm bức xạ trước khi bán cho khách hàng.
Đến tháng 9 năm 2023, Thủy đã bán được ba bộ vị cho ba khách hàng với giá 2 triệu đồng một bộ.
Ngày 19 tháng 12, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 94 con vị.
Và một số đồ vật khác nghi chứa chất phóng xạ tại nơi ở của đối tượng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Trị vừa bắt quả tang nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 2 năm 2024.
Tại nhà của Lê Thanh Hùng ở xóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh đã bắt quả tang nhóm 8 đối tượng.
Cùng chú tại huyện Hướng Hóa và thị xã Quảng Trị đang tham gia đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 31 triệu đồng cùng nhiều đồ vật, tài liệu liên quan.
Lực lượng chức năng cũng đã tiến hành khám xét đối với các đối tượng và phát hiện tạm giữ hơn 90 triệu đồng.
Lễ hội đầu năm từ lâu đã trở thành thói quen và nét đẹp văn hóa truyền thống của người dân Việt Nam trong những ngày đầu năm mới.
Cùng với các địa phương trên cả nước, Hà Nam là mảnh đất.
Với nhiều danh lam thắng cảnh, khu di tích lịch sử, tâm linh nổi tiếng.
Nên cứ vào dịp đầu năm mới, hàng chục nghìn du khách từ khắp mọi miền đất nước lại nô nức đổ về đây du xuân chảy hội.
Tuy nhiên, đây cũng là thời điểm các loại tội phạm thường sơ hở, lợi dụng sự lơ là cảnh giác của người dân để thực hiện hành vi phạm tội.
Để bảo đảm an ninh an toàn cho nhân dân và du khách thập phương về tham dự.
Công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường công tác đấu tranh, trấn áp mạnh các loại tội phạm.
Đồng thời khuyến cáo người dân đề cao cảnh giác để chủ động bảo vệ tài sản của chính mình.
Thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam được biết đến là vùng đất địa linh nhân kiệt, giàu tiềm năng tài nguyên du lịch.
Nơi đây lưu giữ nhiều di tích lịch sử văn hóa có giá trị, được nhà nước xếp hạng quốc gia đặc biệt.
Nên trong dịp đầu xuân sẽ diễn ra nhiều lễ hội như lễ hội tịch điền Đội Sơn, lễ hội đền Lảnh Giang, lễ hội Chùa Long Đội Sơn.
Thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia cùng nhiều các đoàn khách trung ương và địa phương tới dự.
Vì vậy, việc đảm bảo tốt an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trong thời gian diễn ra lễ hội là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Đối với lực lượng công an Hà Nam nói chung, công an thị xã Duy Tiên nói riêng.
Lực lượng công an xã chúng tôi cũng triển khai phân công cán bộ thường xuyên trực tại khu vực di tích.
Để kịp thời tiếp nhận và ngăn chặn các cái.
Loại tội phạm mà lợi dụng cái việc tín ngưỡng tâm linh đầu năm để hoạt động.
Và đồng thời thì chúng tôi cũng tích cực tuyên truyền đến du khách thập phương.
Về các phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm.
Cũng như là các công tác về đảm bảo an ninh an toàn tại khu vực di tích.

Khu di tích thì cũng được sự hướng dẫn của các đồng chí công an xã Mộc Lam.
Về cái vấn đề là an toàn, mình đi lễ hội làm sao cho nó đúng.
Và cũng phòng chống những cái tệ nạn xã hội để tự bảo vệ mình.
Cùng với thị xã Duy Tiên, trong những ngày đầu xuân.
Các địa phương khác trên địa bàn tỉnh Hà Nam cũng tổ chức nhiều lễ hội.
Như lễ khai hội chùa Tam Trúc, lễ phát lương Đức Thánh Trần, đền Trần Thương.
Nên rất đông du khách thập phương đổ về hành lễ, du xuân.
Tại các đền chùa, điểm du lịch tâm linh trên địa bàn tỉnh.
Lợi dụng lễ hội tập trung đông người, các nhóm đạo trích dễ dàng thực hiện.
Các hành vi phạm tội như trộm cắp, cướp giật, móc túi, cờ bạc bịp.
Thậm chí một số đối tượng còn lợi dụng hoạt động văn hóa tín ngưỡng lễ hội.
Để trục lợi mê tín dị đoan, trái với thuần phong mỹ tục.
Vi phạm quy định về thực hiện nếp sống văn minh.
Với quyết tâm bảo đảm an ninh, an toàn cho nhân dân và du khách thập phương.
Du xuân và đi lễ chùa đầu năm, Công an tỉnh Hà Nam đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Và phòng chống cháy nổ cho lễ hội.
Cùng với đó tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm phát hiện kịp thời.
Các nguy cơ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của pháp luật và cảnh báo những phương thức.
Thủ đoạn phạm tội của các đối tượng trong các lễ hội để người dân nâng cao hiểu biết pháp luật.
và ý thức cảnh giác bảo vệ người và tài sản. Thì chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng bảo vệ của khu du lịch quốc gia Tam Chúc, kích hoạt toàn bộ các hệ thống camera AI quan sát và giám sát từ xa. Nếu các đối tượng lạ mặt mà có những cái biểu hiện liên quan đến hoạt động trộm cắp thì chúng tôi sẽ tiếp cận và sẽ có những cái cảnh báo để cho các đối tượng này từ bỏ các cái ý định liên quan đến cái việc.
Đồng thời chúng tôi cũng đã tuyên truyền trên các hệ thống loa của khu vực quốc gia Tam Trúc.
Đề nghị và khuyến cáo đối với du khách đến với khu du lịch thì phải cảnh giác.
Để một mùa lễ hội diễn ra an toàn, lành mạnh, cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác bảo vệ tài sản, tránh để kẻ gian lợi dụng thực hiện hành vi trộm cắp.
Người dân cần lưu ý cảnh giác và hạn chế mang theo nhiều tiền, điện thoại đắt tiền.
Giấy tờ quan trọng và nhất là không đeo quá nhiều trang sức. Nên.
Cùng nhau, nhắc nhở nhau cùng bảo vệ tài sản.
Khi bị mất trộm tài sản hoặc phát hiện các vụ việc vi phạm.
Cần báo ngay cho lực lượng làm nhiệm vụ để tổ chức điều tra bắt giữ, không để bỏ lọt tội phạm.
Ngày 20 tháng 2 tức ngày 11 tháng Giêng.
Tại khu di tích lịch sử văn hóa đền Trần, Chùa Tháp, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Đã diễn ra lễ rước kiệu Ngọc Lộ, rước chân nhang của vua Trần Nhân Tông từ chùa Tháp sang đến Thiên Trường.
Đây là nghi thức mở đầu cho lễ hội khai ấn đền Trần Xuân Giáp Thìn 2024.
Lễ hội tâm linh này từ lâu đã trở thành nét văn hóa truyền thống của người dân Việt Nam.
Đặc biệt trong mỗi dịp xuân về cũng là thời điểm nhiều lễ hội đình chùa mở cửa đón du khách thập phương.
Theo các nhà nghiên cứu lịch sử văn hóa, nghi lễ khai ấn đền Trần với ý nghĩa nhân văn lớn lao.
Là cầu mong cho thiên hạ thái bình, thịnh vượng.
Lễ hội khai ấn đền Trần Nam Định được tổ chức vào dịp đầu xuân hàng năm.
Nhằm bảo tồn, phát huy những giá trị văn hóa, giáo dục truyền thống yêu nước.
Chống giặc ngoại xâm, tưởng nhớ công đức của các bậc tiền nhân.
Ghi nhớ công lao to lớn của Vương triều nhà Trần đã có công dựng nước, khai sông, lấn biển.
Mở mang bờ cõi với hào khí.